chủ gây bông súng đang chờ lên hàng cho biết loại bông súng này được cắt từ những cách đồng quan bên kia biên giới mang về
Võ Lãi cho biết có một khu chợ rất độc đáo. Không độc đáo sao được, khi những chiếc ghe đang lên hàng là những bó bông súng dài từ 3 đến 4 thước. Nói là chợ cho vui, vì nơi tập kết.
nước dân cao bao nhiêu chung dương xa tới đó
đến lũ năm hai nghìn mười một anh ba và bà con nơi đây đã hái được những cọng bông súng dài hơn năm sáu thước
Đó. Đến lũ năm 2011, anh Ba và bà con nơi đây đã hái được những cọng bông súng dài hơn 5-6 thước.
Là một loài thủy sinh sống hoang dã, và trong cái khó khi vận chuyển những cọng bông súng dài lê thê, người ta đã nghĩ ra một cách làm gọn chúng độc đáo như thế này đây.
vừa tiện lợi trong việc vận chuyển, mà tự nhiên tình cờ làm ra một nét mỹ thuật độc đáo, tạo nên một hình ảnh đặc trưng của những ngày nước nổi.
Bông súng đồng quang thường được mua về, không để làm vật chưng làm cảnh như bông sen, vì súng là loại hoa sớm nở, chiều tàn.
Mặn bông súng được chọn làm nguyên liệu để chế biến những món ngon của mùa nước nổi.
Người sành ăn miền Tây thường ăn bông súng kèm với nhiều món ngon miệt vườn như cá kho tộ, thịt kho nước dừa hoặc làm dưa chua, xào tép.
Mà ngon tuyệt phải là bông súng.
Chấm cá linh kho mắm thì còn gì bằng.
Mặn mà lẩu mắm cá linh, bông súng điên điển, chấm vào quên no.
Đi dọc theo kinh Vĩnh Tế, từ Châu Đốc xuôi về Tịnh Biên, Tri Tôn của tỉnh An Giang mùa này.
Đâu đâu cũng thấy nhà nhà làm bông súng.
Súng đồng quang được đưa về từng xóm ấp.
Bà con nhận gia công bằng cách bó chúng thành những khoanh hoa.
Thiệt ngộ nghĩnh với giá 3.000 đồng một khoanh.
Xem ra cũng không phải đơn giản.
Vì không khéo tay, bông súng sẽ bị dập, mất nước, ăn vào sẽ không còn hương vị ngọt của cọng bông súng.